Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định số.
272 khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, quy định tại điều 240.
Bộ luật hình sự để tiến hành điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào sáng ngày hôm qua 13 tháng 6, trạm y tế phường Hà Huy Tập, trung tâm y tế thành phố Vinh.
Tiếp nhận trường hợp ca bệnh tiếp xúc với F tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Dạng sáng nay, ca bệnh có kết quả xét nghiệm dương tính, các biện pháp cấp bách nhằm phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Được Ubnd tỉnh Nghệ An họp bàn và triển khai.
Ca bệnh sinh năm 1999, làm nghề uốn sấy tóc, có địa chỉ thường trú ở xã Sơn Trường, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tạm trú tại ngõ 207 đường Hà Huy Tập, khối 5, phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh, Nghệ An.
Bệnh nhân có lịch trình di chuyển và quan hệ cá nhân phức tạp, di chuyển tới nhiều địa điểm ở thành phố Vinh.
Tuy nhiên lại chưa khai báo một cách trung thực, vì vậy cơ quan chức năng đã phải sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác định địa điểm người này từng có mặt.
Cũng vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an tp Vinh đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các lực lượng khác.
Triển khai 41 điểm chốt chặt để phong tỏa một phần phường Hà Huy Tập phục vụ công tác phòng chống dịch, công tác truy vết.
Phong tỏa một phần phường Hà Huy Tập và thực hiện giãn cách toàn bộ phường Hà Huy Tập.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ từ 2 giờ sáng nay ngày 14 tháng 6 đã được triển khai.
Huy động mọi lực lượng tham gia chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ, thực hiện tuyên truyền đầy đủ.
Rộng rãi thông tin ca bệnh cho người dân để người dân cảnh giác và hạn chế đi lại cũng như không quá hoang mang lo sợ.
lực lượng hóa học quân khu bốn cũng đã tiến hành khử khuẩn những nơi và những địa điểm mà bệnh nhân đã đến